Cầu. UNICEF và Microsoft mở rộng nền tảng học tập toàn cầu. Sự sụp đổ chưa từng có của thị trường dầu mỏ thế giới.
Mỹ vẫn giữ nguyên lập trường cứng rắn của mình trong hợp tác quân sự với Hàn Quốc.
Tổng thống Donald Trump vừa tuyên bố từ chối đề nghị chia sẻ chi phí quốc phòng mà Seoul đưa ra.
Nhằm duy trì hoạt động của hàng chục nghìn binh sĩ Mỹ đang đồn trú tại nước này.
Tổng thống Donald Trump cho biết Hàn Quốc đã đề nghị về một khoản chi phí nhất định.
Nhưng ông đã từ chối đề nghị đó.
Vì thấy điều này không công bằng.
Theo ông, Hàn Quốc nên chi trả một phần lớn cho những nỗ lực đóng góp của Mỹ tại Hàn Quốc.
Washington đã nhiều lần yêu cầu Seoul tăng đáng kể các khoản đóng góp tài chính.
Để duy trì sự hiện diện của các binh sĩ Mỹ tại Hàn Quốc.
Theo thỏa thuận về các biện pháp đặc biệt về chia sẻ chi phí quân sự của hai đồng minh.
Đã kết thúc vào cuối năm ngoái.
Seoul đã nhất trí với khoản đóng góp 870 triệu đô la Mỹ.
Tăng 8,2% so với năm 2018.
Trong thời gian vừa qua, Mỹ và Hàn Quốc đã tiến hành nhiều cuộc đàm phán.
Nhưng chưa đạt thỏa thuận về chia sẻ chi phí quân sự.
Every springtime.
Ngày 20 tháng 4, sáng 21 tháng 4 theo giờ Việt Nam.
Tổng thống Donald Trump cho biết.
Ông sẽ ký sắc lệnh hành chính đình chỉ mọi hoạt động nhập cảnh vào nước này.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 bùng phát dữ dội.
Trên trang Twitter cá nhân, Tổng thống Donald Trump nêu rõ.
Trong bối cảnh cuộc tấn công của kẻ thù vô hình.
Cũng như sự cần thiết phải bảo vệ công việc của các công nhân Mỹ vĩ đại.
Ông sẽ ký sắc lệnh hành chính tạm thời đình chỉ hoạt động nhập cư vào Mỹ.
Hiện chưa rõ khi nào Tổng thống.
Mỹ sẽ ký sắc lệnh nói trên.
Cũng như cơ chế thực hiện một sắc lệnh quy mô như vậy.
Liên quan tới vấn đề nhập cư.
Vì đây là điều hiếm khi xảy ra đối với Mỹ.
Tờ Thời báo New York đưa tin trong những tuần gần đây.
Chính quyền của Tổng thống Donald Trump.
Đã có những động thái tăng cường ngăn cản.
Những người muốn xin cơ chế tị nạn.
Và những người nhập cư không giấy tờ vào Mỹ.
Giới chức Nhật Bản ngày 21 tháng 4 đã bác bỏ thông tin.
Cho rằng nước này sẽ chịu những chi phí.
Từ việc hoãn Thế vận hội Olympic, Paralympic 2020.
Sau khi có những thông tin.
từ ủy ban olympic paralympic hai nghìn hai mươi
Olympic quốc tế IOC.
Rằng Thủ tướng Shinzo Abe đã chấp thuận việc này.
Chánh văn phòng nội các Nhật Bản.
Yoshihide Suga khẳng định.
Thông tin này không đúng sự thật.
Người phát ngôn chính phủ Nhật Bản cho biết.
Ủy ban Olympic Quốc tế IOC.
Và ban tổ chức Olympic của Nhật Bản.
Đã có cuộc thảo luận trực tuyến.
Vào hôm 16 tháng 4.
Khi đó hai bên đã chia sẻ rằng.
Ảnh hưởng của việc hoãn Olympic.
Bao gồm cả chi phí, là quan ngại chung của cả hai bên.
Ông Suga cho biết.
Cả hai bên đã nhất trí.
Sẽ tiếp tục cùng nhau.
Đánh giá và thảo luận về vấn đề này.
Bộ trưởng Olympic Nhật Bản.
Cũng hoàn toàn bác bỏ thông tin.
Do IOC đưa ra.
Lãnh đạo 15 cơ quan.
Thuộc Liên Hợp Quốc đã ra lời kêu gọi.
Các nhà tài trợ ủng hộ khoản tiền.
Ban đầu là 350 triệu đô la Mỹ.
Nhằm hỗ trợ ngay lập tức.
Cho hệ thống cung ứng khẩn cấp toàn cầu.
Để trợ giúp các nước có thể bị tổn thương.
Trong dịch COVID-19.
Số tiền ủng hộ ban đầu.
Là 350 triệu đô la Mỹ.
Để có thể nhanh chóng làm tăng quy mô.
Cho các dịch vụ chung.
Về vận tải và logistics.
Những dịch vụ này hiện do chương trình.
Lương thực Thế giới cấp.
Sẽ cho phép đưa ra biện pháp ứng phó hiệu quả.
Nhanh chóng với cộng đồng bị ảnh hưởng.
Nặng nề nhất bởi COVID-19.
Bất kỳ sự trì hoãn hành động nào.
Cũng có thể gây phương hại cho nỗ lực toàn cầu.
Nhằm kiểm soát dịch bệnh.
Nhằm hỗ trợ việc học tập tại nhà.
Của trẻ em và thanh thiếu niên.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Và công ty Microsoft Corp.
Đã thông báo mở rộng nền tảng học tập toàn cầu.
Ban đầu, Learning Passport được xây dựng.
Để cung cấp giáo dục cho trẻ tị nạn và trẻ di cư.
Thông qua một nền tảng học tập số từ xa.
Nhưng do tác động của đại dịch covid mười chín.
UNICEF mong muốn sẽ mở rộng nền tảng này.
Để tạo điều kiện thuận lợi.
Cho chương trình giảng dạy cấp quốc gia.
Dành cho học sinh, sinh viên.
Phải nghỉ học vì dịch bệnh.
Hiện Timor Leste, Ukraine và Kosovo.
Là những quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tiên.
Triển khai chương trình học trực tuyến.
Thông qua Learning Passport.
Với các nội dung đã được tích hợp sẵn.
Gồm sách, video trực tuyến, chương trình hỗ trợ.
Cho những phụ huynh có con gặp nhiều khó khăn.
Trong học tập.
Các nhà khoa học từ Viện Công nghệ Massachusetts.
Mỹ đã gắn cho mỗi.
Axit amin của chủng virus SARS-CoV-2.
Một nốt nhạc.
Nhờ đó họ có thể chuyển đổi toàn bộ.
Cấu trúc protein thành một bản nhạc hoàn chỉnh.
Điều này giúp cho các nhà khoa học.
Có thể phân tích kỹ lưỡng hơn.
Cách mà virus SARS-CoV-2 tấn công cơ thể con người.
Và từ đó tìm ra vaccine thích hợp.
Các nhà khoa học tại Viện Công nghệ Massachusetts.
Đã tìm thấy điểm tương đồng giữa âm nhạc cổ điển.
Với cấu trúc protein của virus SARS-CoV-2.
Virus corona chủng mới.
Chứa các protein hình gai.
Mỗi gai này được hình thành bởi sự kết hợp.
Của nhiều axit amin.
Bằng cách sử dụng kỹ thuật chuyển hóa dữ liệu.
Kết hợp với trí tuệ nhân tạo.
Các nhà khoa học đã chuyển đổi toàn bộ.
Cấu trúc protein thành bản nhạc sơ bộ.
Phần âm nhạc được chuyển hóa này.
Đã được đăng tải trên SoundCloud.
Với thời lượng 1 tiếng 5 phút.
Và đã thu hút được rất nhiều người nghe.
Phần đầu sự nhẹ nhàng và êm ả.
Phản ánh việc dễ dàng xâm nhập vào tế bào cơ thể.
Con người của virus SARS-CoV-2.
Trong khi phần nhạc kịch tính được cho là.
Khi virus gây ra những triệu chứng cho con người.
Thưa quý vị, bên cạnh cuộc chiến với dịch COVID-19.
Thì cuộc chiến giá dầu trên thế giới.
Thời gian này cũng nóng không kém.
Nhưng liệu cuộc chiến này có kéo theo?
Sự phá sản hàng loạt của các công ty dầu đá phiến của Mỹ.
Sự đình trệ sản xuất dầu mỏ toàn cầu.
Và cuối cùng là sự phá sản của các ngân.

Tim của toàn bộ nền kinh tế thế giới.
Các chuyên gia trong phóng sự sau đây.
Sẽ giúp quý vị và các bạn hình dung ra.
Phần nào về bức tranh tương lai.
Của ngành công nghiệp vàng đen.
Đóng cửa phiên giao dịch ngày 19 tháng 4.
Giá dầu thô ngọt nhẹ Mỹ dừng ở mức 18 đô la một thùng.
Một khoảng cách khá xa so với giá.
Trên dưới 60 đô la một thùng.
vào thời điểm cuối năm hai nghìn mười chín
Nhưng không sao, vài tháng nay.
Thế giới đã quen với việc giá dầu.
Xô đổ mọi kỷ lục lao dốc bởi cơn bão.
COVID-19 sang đến ngày 20 tháng 4.
32 đô la Mỹ một thùng.
Rồi âm 37,63 đô la một thùng.
Trước khi quay trở lại.
Đô la một thùng vào sáng nay.
Giá vàng đen rớt xuống ngưỡng âm.
Là điều chẳng ai ngờ tới.
Bởi đơn giản là nó chưa từng xảy ra.
Thế giới được một phen choáng váng.
Nhưng đó đã phải là đáy.
Của thị trường dầu mỏ hay chưa?
Tình hình của thị trường dầu hiện nay.
Chỉ là tạm thời.
Nhưng tôi cũng phải nói rằng.
Chúng ta vẫn chưa nhìn thấy.

Chúng ta chỉ đang ở rất gần nó mà thôi.
Khoảng 20 triệu thùng dầu dư thừa.
Mỗi ngày trên phạm vi toàn cầu.
Trong khi các kho chứa dầu đều đã tràn.
Một số nhà buôn thậm chí đã phải thuê.
Tàu neo đậu chỉ để chứa dầu thừa.
Và cũng lần đầu tiên trong lịch sử.
Ước tính 160 triệu thùng dầu.
Đang nằm trong kho chứa.
Tình hình này chỉ có thể được giải quyết.
Khi các lệnh phong tỏa được dỡ bỏ.
Các nhà máy hoạt động trở lại.
Và nhu cầu sử dụng năng lượng gia tăng như trước.
Nhưng trong kịch bản.
Kéo dài thêm một vài tháng.
Thì ngành sản xuất vàng đen.
Được dự báo sẽ còn tiếp tục hứng chịu.
Thêm những cú sốc như vừa rồi.
Cú sốc tiếp theo rất có thể là.
Hàng loạt công ty dầu mỏ của Mỹ sẽ phá sản.
Nhiều công ty dầu mỏ Mỹ.
Vay nợ lớn trong giai đoạn trước đây.
Nếu giá dầu ở mức 20 đô một thùng.
tính đến cuối năm hai nghìn hai mươi một
Sẽ có 533 công ty sản xuất.
Và khai thác dầu mỏ của Mỹ.
Sẽ phải đệ đơn xin phá sản.
Trong trường hợp giá dầu duy trì.
Ở mức 10 đô la một thùng.
Hơn 1.100 công ty.
Sẽ phải phá sản.
Ước tính nếu suy thoái dầu mỏ vẫn diễn ra.
Các doanh nghiệp dầu mỏ Mỹ.
Có thể phải gánh khoản nợ hơn 32 tỷ đô la.
Lãi suất 17.
Trong khi mức lãi này trước đây chỉ 7%.
Công ty nghiên cứu thị trường.
Rystad Energy thậm chí còn nhận định.
Việc đóng cửa hoặc thậm chí.
Phá sản ngay bây giờ.
Có thể còn đỡ thiệt hại hơn.
Đối với một số nhà sản xuất dầu.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Lại khá lạc quan với tình hình này.
Với tuyên bố Mỹ sẽ mua 75 triệu.
Thùng bổ sung vào kho dự trữ.
Chiến lược quốc gia.
Đây là một thời điểm lý tưởng để mua dầu vào.
Thay vì chỉ dự trữ.
Giờ đây chúng ta có thể mua vào lượng lớn dầu.
Trong một khoảng thời gian nhất định.
Ông Donald Trump cũng cho biết.
Sẽ cân nhắc quyết định ngừng nhập khẩu dầu mỏ.
Từ Ả Rập Xê Út.
Còn Ả Rập Xê Út thì cân nhắc việc cắt giảm sớm nhất có thể.
Thay vì đợi đến tháng 5 như thỏa thuận đạt được.
Ngày 12 tháng 4.
Trước những diễn biến tiêu cực từ thị trường dầu mỏ.
Người phát ngôn Điện Kremlin.
Nguyên nhân khiến giá dầu ngọt nhẹ Mỹ.
Lần đầu tiên rớt xuống vùng âm.
Là do các hoạt động đầu cơ.
Và thỏa thuận cắt giảm sản lượng dầu mỏ.
Gần đây của OPEC cộng.
Là nguyên nhân khiến giá dầu sụt giảm thê thảm hiện nay.
Chính phủ Nga có đủ mọi dự trữ cần thiết.
Để bù đắp thiệt hại do giá dầu thấp.
Nga sẵn sàng thảo luận với các đối tác.
Để giải quyết vấn đề.
nguồn cung dư thừa quá lớn hiện nay.
Diễn biến mới nhất là minh chứng cho thấy.
Bài toán nguồn cung và nhu cầu.
Vẫn là vấn đề nan giải trên thị trường dầu mỏ.
Vốn phụ thuộc rất lớn.
Vào tình hình dịch COVID-19 hiện nay.
Dù một số quốc gia đã bắt đầu mở cửa nền kinh tế.
Song dịch bệnh vẫn còn tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Và giá dầu sẽ khó có thể nhanh chóng phục hồi.
Thay vì chờ đợi tình hình.
Các công ty dầu mỏ.
Và các quốc gia phụ thuộc vào xuất khẩu năng lượng.
Nên chuẩn bị sẵn sàng.
Cho một khoảng thời gian khó khăn kéo dài.
Tuy nhiên, ở một phương diện khác.
Cuộc khủng hoảng này cũng có thể tạo ra cơ hội.
Để các nước tái cấu trúc mạnh mẽ nền kinh tế.
Nói cách khác là chuẩn bị nguồn lực bền vững.
Để nền kinh tế có khả năng chống đỡ.
trước mọi biến động bất thường của giá dầu.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.